Trong ngày hôm nay, thì Ngoại trưởng các nước thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO nhóm họp tại Bruxelles của Bỉ đã thảo luận về chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine sau khi Kiev kêu gọi thiết lập vùng cấm bay đối với Nga.
Phát biểu trước cuộc họp tại trụ sở của NATO ở Bruxelles, Litva cho biết liên minh quân sự này sẽ sa lầy vào xung đột nếu thực thi một vùng cấm bay.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Canada cho biết làn ranh đỏ của NATO là nhằm tránh gây ra một cuộc xung đột quốc tế rộng lớn hơn, song cho rằng tất cả các kịch bản trên nên được thảo luận.
Văn phòng Tổng thống Pháp mô tả vùng cấm bay là một yêu cầu rất chính đáng, song lại rất khó được đáp ứng.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã hối thúc các nước thành viên NATO áp đặt lệnh cấm bay để ngăn chặn lực lượng không quân Nga, coi đây là biện pháp phòng ngừa.
Nếu NATO không đáp ứng yêu cầu này, ông Zelensky cho rằng.
Các nước trong khối nên cung cấp thêm máy bay chiến đấu cho Kiev.
Tuy nhiên, Nhà Trắng đã bác đề xuất này của Tổng thống Ukraine, đồng thời cho rằng.
Việc Mỹ tham gia một động thái như vậy tương đương với một cuộc xung đột trực tiếp với Moscow, điều mà Washington không mong muốn.